Việt Nam đã xuất hiện ca thứ 32 dương tính với virus SARS-CoV-2.
Bệnh nhân thứ 32 nhiễm covid 19 là nữ, 24 tuổi, quốc tịch Việt Nam.
Có tiếp xúc với bệnh nhân thứ 17 tại London, Anh vào ngày 27 tháng 2.
Bệnh nhân thứ 32 khởi phát ho vào ngày 2 tháng 3 tại London, Anh, không sốt.
Bệnh nhân đến bệnh viện tại London để khám và được cho thuốc về nhà điều trị.
Ngày 7 tháng 3, sau khi biết tin bệnh nhân thứ 17 tại Việt Nam mắc bệnh COVID-19.
Bệnh nhân đến lại bệnh viện để khám và được cho thêm thuốc về nhà.
Nhưng triệu chứng ho khan không giảm và không sốt.
Không an tâm về sức khỏe của mình, bệnh nhân thuê máy bay riêng về Việt Nam.
Và nhập cảnh lúc 8 giờ 15 phút ngày 9 tháng 3, có nhiệt độ là 37 độ 5 và ho khan.
Ngay lập tức bệnh nhân số 32 được chuyển về bệnh viện.
Bệnh lý hô hấp cấp tính Củ Chi bằng xe chuyên dụng.
Có tính năng cách ly nghiêm ngặt.
Kết quả chụp X quang khi nhập viện cho thấy bệnh nhân thứ 32 mắc viêm phổi.
Mô kẽ. Bệnh nhân hiện tỉnh táo, sinh hiệu ổn, còn ho khan nhiều.
Họng đỏ nhẹ, không sốt, thở êm và tự thở và được chuyển về cách ly.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm vào lúc 20 h 30 phút ngày 9 tháng 3 năm 2000.
Mẫu bệnh phẩm được lấy và chuyển về Viện Pasteur Tp Hcm vào lúc 20 h ngày 9 tháng 3.
Kết quả xét nghiệm vào lúc 20 h 30 phút ngày 9 tháng 3.
Cho thấy bệnh nhân có phản ứng dương tính với virus SARS-CoV-2. Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay, mùng 10 tháng 3, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Văn bản số 1138 BCDQG gửi tới Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tăng cường sàng lọc, phân luồng, cách ly ca bệnh COVID-19 tại các cơ sở khám chữa bệnh, văn bản nêu rõ. Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 tại nhiều nước trong khu vực và trên toàn thế giới.
Đặc biệt là tại Việt Nam hiện nay đã xuất hiện những nguồn lây và nhiều ca bệnh mới.
Dự báo thời gian tới sẽ có các ca bệnh nghi ngờ sẽ đến khám tại các cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Để đảm bảo việc sàng lọc, phân luồng, cách ly và quản lý ca bệnh.
Bộ Y tế đã ban hành các văn bản hướng dẫn chỉ đạo cụ thể.
Tuy nhiên, một số cơ sở đã không thực hiện nghiêm để lọt ca bệnh không được cách ly và quản lý kịp thời.
Ban chỉ đạo quốc gia đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố nghiêm túc chỉ đạo thực hiện một số nội dung cấp bách.
Tiếp tục khẩn trương chỉ đạo các cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Bao gồm cả nhà nước và tư nhân trên địa bàn, tổ chức thực hiện sàng lọc, phân luồng, cách ly.
Và quản lý điều trị ca bệnh COVID-19 theo chỉ đạo của Bộ Y tế.
tuy nhiên một số cơ sở đã ban hành các văn bản hướng dẫn chỉ đạo cụ thể
Các người bệnh khác. Phân luồng người bệnh, toàn bộ người bệnh có dấu hiệu lâm sàng, yếu tố dịch tễ sẽ được phân luồng tới phòng chờ khám bệnh.
Phòng khám bệnh riêng biệt, đảm bảo các điều kiện cách ly.
Các cơ sở khám bệnh chữa bệnh từ tuyến huyện và tương đương trở lên.
Bố trí khu vực riêng để tiếp nhận, quản lý, điều trị ca bệnh nghi ngờ có thể xác định COVID-19.
Các phòng khám đa khoa, chuyên khoa nhà nước, tư nhân ngay sau khi phát hiện có ca bệnh nghi ngờ.
Cần ghi lại thông tin liên lạc của người bệnh và báo ngay cho sở y tế hoặc trung tâm kiểm soát bệnh tật của địa phương.
Để có biện pháp theo dõi, quản lý cách ly người bệnh.
Thông tin tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng của địa phương đến người dân.
Để chủ động tuân thủ sàng lọc, phân luồng, khám bệnh khi đến cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Cung cấp số điện thoại đường dây nóng, các hình thức thông tin liên lạc khác qua trang web.
Để người bệnh đăng ký khám bệnh khi có triệu chứng lâm sàng, yếu tố dịch tễ liên quan đến dịch COVID-19.
Tổ chức kiểm tra giám sát việc sàng lọc, phân loại và cách ly người bệnh trong các cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Xử lý nghiêm các đơn vị cá nhân không thực hiện theo đúng các quy định trên.
Đình chỉ hoặc đình chỉ tạm thời, rút giấy phép hoạt động.
Chứng chỉ hành nghề đối với các cơ sở khám bệnh chữa bệnh và cá nhân vi phạm.
Thành phố Hà Nội yêu cầu các bệnh viện chủ động phân luồng.
Có các khu khám bệnh sàng lọc hô hấp riêng cho những người có triệu chứng ho, sốt hoặc nghi ngờ nhiễm COVID-19.
Dịch bệnh COVID-19 đã bước vào một giai đoạn mới phức tạp khó lường.
Số người tiếp xúc với nguồn lây nhiễm tại cộng đồng rất khó kiểm soát.
Do vậy, các bệnh viện được chỉ định đều phải có biển chỉ dẫn và việc phân luồng được thực hiện ngay tại cổng bệnh viện.
Tất cả người đến khám có dấu hiệu sốt, ho hay tiếp xúc với nguồn lây đều được đưa tới khu khám riêng.
Và nhân viên y tế làm việc tại khu này được trang bị bảo hộ để phòng tránh lây nhiễm.
Hà Nội có 38 bệnh viện đa khoa chuyên khoa ngoài công lập, 152 phòng khám đa khoa và hơn 3.000 phòng khám chuyên khoa.
Rút kinh nghiệm từ bài học của Bệnh viện Hồng Ngọc, Hà Nội đã tăng cường kiểm tra, giám sát các bệnh viện tư nhân.
Và trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Vietnam Airlines tiến hành khử trùng toàn bộ chuyến bay quốc tế về Việt Nam.
Công tác khử trùng được thực hiện ngay sau khi.
Tàu bay hạ cánh tại sân đỗ, toàn bộ khu vực khoang hành khách, buồng lái, khu chuẩn bị của tiếp viên đều được khử trùng.
Các vị trí được tập trung khử trùng nhất là nơi có nhiều người tiếp xúc bằng tay như khóa khoang hành lý, thanh tì tay trên ghế ngồi, tay nắm cửa nhà vệ sinh.
Các vị trí khác như mặt ghế, thảm, sàn hay bất cứ đâu hành khách có thể chạm tay vào cũng đều được xử lý.
Các chuyến bay ghi nhận hành khách có biểu hiện sức khỏe bất thường cũng được hãng báo cáo với nhà chức trách và thực hiện khử trùng.
Để hạn chế nguy cơ lây lan dịch COVID-19, Vietnam Airlines sẽ thực hiện đo thân nhiệt toàn bộ hành khách khởi hành từ châu Âu trước khi lên máy bay.
Trang bị khẩu trang để hành khách sử dụng trong suốt thời gian bay.
Hành khách được khuyến khích ổn định chỗ ngồi, hạn chế di chuyển và giao tiếp trong quá trình diễn.
Chuyến bay.